Nhằm mục đích trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm nghiên cứu và các giải pháp để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa ở Việt Nam cũng như trên thế giới.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức diễn đàn Ô nhiễm rác thải nhựa và giải pháp.
Diễn đàn đã giới thiệu một số kết quả nghiên cứu của Viện Công nghệ Sinh học, Viện Kỹ thuật Nhiệt đới, Tổng cục Biển và Hải đảo.
Và Tổ chức Kinh tế Nền tảng Sinh học Hà Lan và châu Âu về tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa và các giải pháp.
Đồng thời các nhà khoa học tham dự diễn đàn chỉ ra những hậu quả, hệ lụy mà loại hình ô nhiễm này gây ra với hệ sinh thái và sức khỏe cộng đồng.
Các kết quả nghiên cứu sẽ là những giải pháp quan trọng, góp phần xây dựng cơ sở khoa học vững chắc, tạo nền tảng công nghệ phù hợp với tiềm năng nội lực của khoa học và công nghệ Việt Nam.
Từ đó góp phần giảm thiểu tác động xấu của rác thải nhựa lên môi trường nói chung và biển nói riêng, định hướng cho cộng đồng sử dụng các loại sản phẩm nhựa có khả năng phân hủy sinh học.